Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao diễn ra vào chiều nay, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Đồng thời trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Liên quan tới kế hoạch đưa công dân Việt Nam từ nước ngoài về nước trong bối cảnh xuất hiện những ca nhiễm mới ở trong nước.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ, thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ với nỗ lực cao nhất của các cơ quan chức năng trong nước.
Và các cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài trên cơ sở nguyện vọng của công dân và năng lực cách ly trong nước.
Thời gian qua đã tổ chức hơn 80 chuyến bay, đưa về nước hơn 21.000 công dân từ hơn 50 quốc gia và vùng lãnh thổ, bảo đảm an toàn về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thời gian tới, việc đưa công dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nước sẽ được sắp xếp theo nguyện vọng của công dân.
Phù hợp với tình hình dịch bệnh và năng lực cách ly trong nước.